Hải Dương vốn nổi tiếng với đảo Cò ở xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện.
Tuy nhiên, những năm gần đây, không chỉ người dân Hải Dương mà còn rất nhiều du khách thập phương đã đổ về huyện Nam Sách.
Để tận mắt chiêm ngưỡng vườn cò độc đáo ngay giữa khu dân cư.
Vườn cò này nằm ngay khu phố La Văn Cầu ở thị trấn Nam Sách.
Chủ nhân của khu vườn là ông Nguyễn Huy Xuyên.
Ông Xuyên yêu thích thiên nhiên nên đã mua khu vườn xanh tốt rộng 1,4 hectare um tùm các loại cây si, cây xanh.
Khoảng 5 năm trước, cò kéo nhau về khu vườn sinh sống ngày một đông.
Nơi đây hiện có khoảng từ 5 đến 6 giống cò.
Nhiều nhất là cò bợ bản địa và một số loài quý hiếm trong sách đỏ như cò nhạn và cò lửa. Ngày đầu tiên thì về thì cũng thực tế thì ở đây thì.
Trong quá trình cải tạo khu vườn, ông Xuyên giữ lại toàn bộ cây xanh cổ thụ.
Khu vực chính giữa ông đào ao thả cá.
Xung quanh trồng nhiều cây xanh gồm những loại cây ăn quả và những loại cây có tán lá rộng.
Để làm nơi cho cò trú ngụ và sinh sản, tạo môi trường sống cho đàn cò.
Để tránh hiện tượng người dân săn bắt và xua đuổi đàn cò.
Ông Xuyên cho lắp hệ thống camera giám sát.
trong quá trình cải tạo khu vườn ông xuyên giữ lại toàn bộ cây xanh cổ thụ

Cái người người ta chưa hiểu biết hoặc là các cháu nó đến nó có thể là nó cũng chưa nhận thức được.
Về cái giá trị của thiên nhiên thì là nó cũng tới là cũng tính tò mò.
Ví dụ có thể là bắt cò hoặc là nhặt trứng hoặc là xua đuổi đàn cò.
Thì gia đình cũng đã xây tường bao, hai nữa là gắn hệ thống camera để giám sát.
Môi trường tự nhiên thuận lợi đã thu hút đàn cò về khu vườn trú ngụ và sinh sản.
Đến nay số lượng cò lên tới hàng trăm con.
Ông Xuyên hy vọng vườn cò độc đáo của gia đình sẽ trở thành địa chỉ tham quan học tập.
Tìm hiểu thiên nhiên cho các em học sinh và sinh viên.
Người dân tại khu phố rất tự hào vì có vườn cò trong khu dân cư.
Chính quyền cũng như người dân nơi đây đã chủ động thực hiện nhiều hành động thiết thực.
Để bảo tồn cũng như phát triển vườn cò độc đáo này.
Trước mắt là chúng tôi cũng kết hợp cùng ông Xuyên để tham gia công tác bảo vệ cái đàn cò.
Bằng nhiều cách, thứ nhất là chúng tôi cũng vận động tuyên truyền nhân dân xung quanh đây.
Là không vào săn bắn đàn cò của nhà ông Xuyên.
Thứ hai nữa là bà con cạnh đây nó có những khu ruộng nông nghiệp.
Chúng tôi cũng yêu cầu bà con nông nghiệp là không dùng những cái thuốc sâu.
Mà nó có ảnh hưởng đến cái môi trường sinh thái.
Với sự quan tâm của chính quyền và người dân nơi đây.
Vườn cò trong lòng thị trấn Nam Sách là điểm đến lý tưởng gắn kết con người với thiên nhiên.
Là nơi để các nhà khoa học tìm hiểu, nghiên cứu thêm về đặc tính của một số loài cò.
Và có những giải pháp để bảo tồn thiên nhiên hoang dã.